Với mong muốn kết nối các nhà hảo tâm, cộng đồng trong và ngoài nước chung tay hỗ trợ chăm sóc nạn nhân chất độc da cam.
Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin Việt Nam đã chính thức đưa hệ thống phần mềm ứng dụng có tên VAVA Plus vào hoạt động.
Trung ương Hội nạn nhân chất độc màu da cam dioxin Việt Nam đã triển khai, phát triển và đưa vào sử dụng.
Ứng dụng điện thoại với chức năng nâng cao năng lực và hỗ trợ phát triển bền vững cho nạn nhân chất độc màu da cam.
Những câu chuyện, phóng sự về nạn nhân chất độc màu da cam được đăng tải trên hệ thống được liên kết với các mạng xã hội.
Để lan tỏa tới các nhà hảo tâm trong và ngoài nước, từ đó nắm bắt thông tin và trực tiếp hỗ trợ theo từng hoàn cảnh cụ thể, tạo sinh kế bền vững.
Đặc biệt, ứng dụng xây dựng hệ thống chợ điện tử VAVA giúp nâng cao giá trị và hỗ trợ đưa sản phẩm do các nạn nhân chất độc màu da cam sản xuất tới gần hơn với người tiêu dùng.
Ứng dụng công nghệ thông tin trở thành một kênh kêu gọi.
Vận động quỹ nạn nhân chất độc màu da cam mới từ các tổ chức cá nhân.